Chuyển động cùng chiều với vàng thế giới, mỗi lượng vàng SJC đã tăng tới hơn 3 triệu đồng chỉ trong một tuần qua.
Khảo sát lúc cuối giờ sáng nay, giá vàng miếng SJC tại công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn đang ở ngưỡng 56,63 đến 57,93 triệu đồng một lượng.
Tăng nhẹ 30 đồng một lượng ở cả hai chiều mua vào và bán ra so với khảo sát sáng qua.
So với cuối tuần trước, mỗi lượng vàng SJC đã tăng khoảng 3,1 triệu đồng một lượng, tương đương 5,8% giá trị.
Trong khi đó, giá cà phê hôm nay ghi nhận sự tăng nhẹ tại thị trường miền Nam và Tây Nguyên, cao nhất ở mức 32.900 đồng một kg.
Giá cà phê hôm nay tại Đắk Lắk ở mức 32.700 đến 32.900 đồng một kg. Còn tại Gia Lai hôm nay thu mua ở mức 32.500 đến 32.600 đồng một kg.